Hãng hàng không Vietjet vừa công bố kế hoạch khai thác hai đường bay quốc tế từ Hải Phòng đi Seoul, Hàn Quốc và Bangkok, Thái Lan, nâng tổng số đường bay nội địa và quốc tế của hãng từ sân bay Cát Bi lên 9 đường.
Đường bay Hải Phòng Seoul khai thác vào thứ Hai, thứ Tư, thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần từ ngày 12 tháng 12 năm 2000.
Thời gian bay mỗi chặng khoảng 5 giờ. Chuyến bay khởi hành từ Hải Phòng lúc 23 giờ 45 và đến Seoul lúc 6 giờ giờ địa phương.
Chiều ngược lại khởi hành lúc 7 giờ 15 giờ địa phương từ Seoul tới Hải Phòng vào lúc 10 giờ 40 phút.
Đường bay Hải Phòng Bangkok được khai thác khứ hồi vào các thứ hai, thứ tư, thứ sáu và chủ nhật hàng tuần kể từ ngày 9 tháng 11 năm 2000.
Thời gian bay mỗi chặng khoảng 1 giờ 50 phút. Chuyến bay sẽ khởi hành từ Hải Phòng lúc 18 giờ 05 đến Bangkok lúc 19 giờ 55 giờ địa phương.
Chiều ngược lại khởi hành từ Bangkok lúc 15 h 20 giờ địa phương và tới Hải Phòng vào lúc 17 h 10 phút.
Việc mở rộng thêm hai đường bay quốc tế từ sân bay Cát Bi.
Thành phố Hải Phòng dịp này đã nâng tổng số đường bay nội địa và quốc tế của hãng lên 9 đường, giúp người dân Hải Phòng và các tỉnh lân cận thuận lợi hơn trong việc đi lại trong nước và quốc tế.